Sau khi phát biểu khai mạc kỳ họp thứ 8 của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trình bày báo cáo về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển.
Kinh tế xã hội năm 2019, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020 trước Quốc hội.
Báo cáo cho thấy năm 2019 là năm thứ hai liên tiếp ước đạt và vượt toàn bộ 12 chỉ tiêu chủ yếu.
Trong đó 5 chỉ tiêu vượt kế hoạch. Việt Nam tiếp tục là một điểm sáng trong khu vực.
Toàn cầu xếp thứ 8 trong số các nền kinh tế tốt nhất thế giới để đầu tư năm 2015.
Tăng 15 bậc so với năm 2018. Diễn đàn Kinh tế Thế giới đánh giá năng lực cạnh tranh của Việt Nam.
Cải thiện vượt bậc cả trên ba trụ cột: thể chế, cơ sở hạ tầng và kỹ năng.
Tốc độ tăng GDP cả năm ước đạt trên 6,8%, thuộc nhóm các nước tăng trưởng cao hàng đầu khu vực và thế giới.
Kết quả này thể hiện sự nỗ lực, cố gắng rất lớn của các cấp, các ngành và cả nước. Tổng thu ngân sách nhà nước vượt 3,3% dự toán, tỷ trọng chi đầu tư phát triển tăng đạt 26,6%, bội chi ngân sách nhà nước khoảng 3,4%.
Tuy nhiên, báo cáo cũng cho biết bên cạnh những kết quả đạt được.
Kinh tế xã hội của đất nước vẫn tồn tại những hạn chế, đời sống của một bộ phận dân cư còn khó khăn.
Nhất là vùng sâu vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng bị thiên tai.
Kết quả giảm nghèo đa chiều chưa thực sự bền vững, khoảng cách phát triển giữa các vùng miền còn lớn.
Những hạn chế tồn tại nêu trên có nhiều nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Trong đó nguyên nhân chủ quan là chủ yếu.
Một số bộ, ngành, địa phương còn thiếu tinh thần quyết tâm, chưa đổi mới.
Dám nghĩ dám làm, chưa thực sự quyết liệt hành động.
Một bộ phận cán bộ, công chức, viên chức còn quan liêu, nhũng nhiễu.
Gây phiền hà cho người dân, cho doanh nghiệp, chưa làm tròn chức trách nhiệm vụ được giao.
Kỷ luật, kỷ cương nhiều nơi còn buông lỏng, dẫn đến hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Thực thi chính sách, pháp luật còn hạn chế, xuất hiện tình trạng né tránh.
Đùn đẩy trách nhiệm, trì trệ trong giải quyết công việc.
Sau quá trình thanh tra, kiểm tra, xử lý vi phạm ở không ít cơ quan, đơn vị.
Năm 2020 có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng.
Năm năm thành lập nước và là năm tiến hành đại hội đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Dự báo tình hình thế giới, khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp khó lường.
Trong thời gian tới, còn lại của năm 2019, Chính phủ yêu cầu các cấp, các ngành không được chủ quan.
Cần có những biện pháp cụ thể khắc phục cho được những tồn tại hạn chế yếu kém.
Tiếp tục thực hiện quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả các nhiệm vụ, giải pháp.
theo dõi sát triển biến
Theo dõi sát diễn biến tình hình quốc tế, khu vực và trong nước để có đối sách phù hợp.
Kịp thời, tập trung tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy tăng trưởng, đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công.
Tạo thuận lợi hơn nữa cho sản xuất kinh doanh, làm tốt công tác phòng chống thiên tai.
Ứng phó biến đổi khí hậu và phòng chống tham nhũng, lãng phí, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội.
Trong bối cảnh khó khăn chung của thế giới, khu vực, kết quả nổi bật trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Chính là điểm sáng, tạo tiền đề vững chắc bước vào năm 2020, năm cuối của nhiệm kỳ.
Phấn đấu thực hiện thành công các mục tiêu, nhiệm vụ kế hoạch 5 năm 2016-2020 theo các nghị quyết của Đảng, Quốc hội.